Như việc thực hiện các quy định của pháp luật về đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm trong sản xuất kinh doanh, nhập khẩu thực phẩm, trong đó tập trung vào việc tăng cường trách nhiệm của người sản xuất kinh doanh thực phẩm, qua đó kịp thời phát hiện, chấn chỉnh những bất cập, yếu kém trong công tác quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Trước đó, báo cáo của Ban chỉ đạo đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Đắk Lắk cho thấy, năm 2017 và quý 1 năm 2018, toàn tỉnh đã tổ chức 912 đoàn thanh tra, kiểm tra về an toàn thực phẩm.
Tại hơn 14.800 cơ sở, trong đó có 25% số cơ sở vi phạm các điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm, phạt cảnh cáo và phạt tiền với tổng số tiền hơn 1 tỷ 600 triệu đồng.
Đội Cảnh sát giao thông Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa phát hiện bắt giữ xe tải mang biển kiểm soát 37S 0859 chở 7 bao bì cắt tông chứa gần 3 tạ mì chính nhãn hiệu A1 không rõ nguồn gốc.
Người điều khiển xe tải trên.
Là anh Ngô Xuân Hiệp, 42 tuổi, trú tại xã Lưu Sơn, huyện Đô Lương, Nghệ An.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hiệp không cung cấp được hóa đơn, giấy tờ hợp lệ cho số lô hàng trên.
Anh Hiệp cho biết được một chủ hàng ở Đô Lương thuê vận chuyển lô hàng mì chính trên đến những cửa hàng đại lý trên địa bàn huyện Yên Thành để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ phương tiện, tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiến hành điều tra làm rõ.
Nhận được đơn trình báo của người dân địa phương khi bị lừa tiền qua mạng, sau hơn một tháng điều tra, Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã bắt giữ hai đối tượng là Phan Anh Tuấn và Hồ Văn Đức, thường trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, đang hoạt động tại thành phố Đà Nẵng.
Các nick Facebook mà đối tượng nhắm đến là những người đang đi lao động tại nước ngoài.
Khi chiếm quyền sử dụng Facebook, đối tượng lừa đảo tiến hành nhắn tin cho người thân của các lao động tại Việt Nam và xin tiền với nhiều lý do khác nhau.
Sau khi đồng ý chuyển tiền, người thân của các lao động được cung cấp một tài khoản ngân hàng đứng tên người khác mà đối tượng lừa đảo đã chuẩn bị sẵn để chuyển tiền vào.
Đối với những bà con mà ví có thân nhân ở nước ngoài và đặc biệt là những người sử dụng Facebook thì nên đặt mật khẩu thật thật chỉ là an toàn, bao gồm chữ số, chữ và số, chữ ký tự đặc biệt.
Không đặt những cái mật khẩu dễ nhớ như ngày tháng năm sinh, số điện thoại hoặc là thông tin liên quan.

Án đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ. Trong thời gian gần đây, ở các vùng nông thôn của tỉnh Đắk Lắk liên tục xảy ra các vụ trộm cắp nông sản và hủy hoại cây trồng của người dân.
Các vụ việc không chỉ gây thiệt hại nặng về kinh tế mà còn gây tâm lý hoang mang, lo lắng cho người nông dân.
Mặc dù sau mỗi vụ việc xảy ra, người dân đều trình báo cho chính quyền và các ngành chức năng địa phương vào cuộc điều tra, xử lý.
Nhưng phần lớn các vụ việc đều không tìm ra thủ phạm, khiến người dân càng hoang mang và lo lắng hơn.
Hơn một tuần nay, gia đình ông Ưng Cẩn, thôn 6, xã Ea Ngai, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk vẫn chưa hết bàng hoàng khi phát hiện một nhóm đối tượng khoảng 6 người.
Dùng kìm cường lực cắt khóa cổng chính và cửa nhà kho của gia đình, trộm đi hơn 1 tấn tiêu hạt, gây thiệt hại cho gia đình 60 triệu đồng. Bởi vì đây là một cái vụ mà trộm cướp, nhưng mà tuy rằng đêm đó.
Qua chiến tranh và thời gian, ngôi chùa đã bị xuống cấp. Tháng 12 năm 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đồng ý chủ trương trùng tu chùa Quan Âm với tổng mức đầu tư dự kiến là 1,6 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi triển khai sửa chữa, Ủy ban nhân dân xã Đức Trạch đã tự ý cho tháo dỡ toàn bộ ngôi chùa và múc sạch cả phần móng để xây dựng mới, khiến người dân bức xúc.
tuy nhiên khi triển khai sửa chữa ủy ban nhân dân xã đức trạch đã tự ý cho tháo rỡ toàn bộ ngôi chùa và múc sạch cả phần móng để xây dựng mới khiến người dân bức xúc
Di tích trong khi trùng tu sửa chữa là việc làm sai trái cần phải lên án.
Trước việc làm thiếu trách nhiệm trên, cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lập biên bản về việc vi phạm di tích lịch sử văn hóa, đồng thời tiến hành đình chỉ việc xây dựng công trình này.
Nhân kỷ niệm 70 năm thành lập Hội Văn nghệ Việt Nam, tại Thư viện Quốc gia Việt Nam đã diễn ra buổi giao lưu giới thiệu sách ảnh, văn nghệ và kháng chiến của ống kính Trần Văn Lưu. Gần 200.
Trang sách ảnh khổ lớn, khoảng 200 bức ảnh của nghệ sĩ nhiếp ảnh Trần Văn Lưu đã tái hiện bức tranh toàn cảnh về văn nghệ Việt Nam trong kháng chiến chống Pháp.
Từ những gương mặt gạo cội đã nổi tiếng từ trước cách mạng, qua các nhà văn trong nhóm văn hóa cứu quốc, đến các văn nghệ sĩ trưởng thành trong cuộc kháng chiến chống Pháp.
Những hình ảnh xưa cũ của một thời trong trẻo, huy hoàng hiện lên chân thực và sống động khi các văn nghệ sĩ đồng hành cùng dân tộc trong cuộc kháng chiến chống thực dân xâm lược.
Thời gian đã qua rất lâu rồi.
Thì bây giờ làm sao để chúng ta xác nhận được, biết được những người trên ảnh đó là ai, sự kiện đó xảy ra ở đâu.
Thế và cái nữa là cái bức ảnh đó nó nói điều gì, cái thông điệp đằng sau bức ảnh mới là điều quan trọng.
Đó là tình bạn, đó là sự chia sẻ của những người nghệ sĩ trong kháng chiến, cái sự gắn bó giữa bộ đội và văn nghệ, giữa văn nghệ và nhân dân.
Giữa văn nghệ sĩ và những người lãnh đạo.
Các bức ảnh của cố nghệ sĩ nhiếp ảnh Trần Văn Lưu được ông và các thành viên trong gia đình, đặc biệt là những người con của ông, xem là tài sản vô giá.
Ý thức được trách nhiệm của mình, họ đã nỗ lực sưu tầm, gìn giữ, phục dựng để di sản của cha ông được đến với đông đảo công chúng.
Những cái cảnh đời thường nhất cụ đã ghi lại trong cuộc kháng chiến.
Đến bây giờ tất cả các anh chị và các anh em làm báo cũng hiểu rằng những bức ảnh.
Quý giá đó nó đem lại cho một nền lịch sử của nước nhà trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Thế cho nên tôi thấy rằng những tấm ảnh đó không phải đến hôm nay và sẽ để mãi cho mai sau được biết đến.
Các văn nghệ sĩ đã đi trước để lại cho hậu thế biết được những công lao của các nhà văn, nhà thơ.

Cuốn sách ảnh giúp công chúng, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Hiểu hơn về một thời gian lao nhưng hào hùng của dân tộc.
Để từ đó thêm yêu và trân trọng những di sản quý báu của cha ông.
Trong phần tin quốc tế, tân Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Cuba cam kết tiếp nối di sản cách mạng.
Phát hiện các container chứa chất hóa học và vũ khí từ Đức và Anh.
Tối qua theo giờ Việt Nam, tân Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Đã có bài phát biểu đầu tiên trước Quốc hội Cuba khóa 9.
Trên cương vị là người kế nhiệm Chủ tịch Raúl Castro, lãnh đạo đất nước Cuba.
Đồng chí Miguel Díaz Canel Becmudez cam kết tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ của cách mạng Cuba.
Và tiến trình cập nhật mô hình kinh tế đã đề ra.
với sáu trăm linh ba phiếu tương đương chín mươi chín tám mươi sáu số
99,86% số phiếu bầu, đồng chí Miguel Díaz Canel Bermudez.
Đã được Quốc hội khóa 9 bầu giữ chức Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Nhiệm kỳ 5 năm tới. Ngay sau khi kết quả kiểm phiếu được công bố là lễ bàn giao.
Giữa cựu chủ tịch Raúl Castro và tân chủ tịch Díaz Canel.
Tôi xin hứa sẽ làm tròn trọng trách mà nhân dân Cuba tin tưởng giao phó.
Trung thành với di sản của cố Tổng tư lệnh Fidel Castro.
Và nối tiếp tấm gương của lãnh đạo hiện nay của.
Cách mạng Cuba, Đại tướng Raúl Castro. Tôi cũng xin xác nhận trước Quốc hội.
Cơ quan quyền lực tối cao của nhà nước rằng đồng chí Raúl Castro.
Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba, sẽ là người dẫn dắt những quyết định quan trọng.
Cho hiện tại và tương lai của đất nước.
Lần đầu tiên trong gần 60 năm qua, một nhà lãnh đạo cao nhất của nhà nước Cuba.
Là người sinh ra sau cách mạng 1959 do lãnh tụ Fidel Castro dẫn dắt thành công.
Nhưng ông Miguel Díaz Canel.
Được đánh giá là người kế thừa đầy đủ tư tưởng và thành quả của cách mạng Cuba.
Ông trải qua giai đoạn khó khăn thời kỳ đầu sau cách mạng.
Và cũng rất hiểu những giá trị của thành tựu mà Cuba đã đạt được hiện nay.
Thành viên khác, trong đó có phó chủ tịch thứ nhất, 5 phó chủ tịch khác.
Cùng các thành viên của Hội đồng Nhà nước, Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Cũng đã được đọc tên sau lễ bàn giao.
Lãnh đạo nhiều quốc gia, các thủ lĩnh chính trị từ nhiều nơi trên thế giới.
đặc biệt là Mỹ Latin đã gửi lời chúc mừng đồng chí.

Phiên họp đầu tiên của Quốc hội Cuba khóa 9 là một sự kiện quan trọng mang tính lịch sử.
Khi một ban lãnh đạo mới sẽ được bầu ra với kỳ vọng tiếp tục đưa đất nước phát triển hơn nữa trong những năm tới.
Trong bối cảnh này, nhiều người dân Cuba đã bày tỏ lòng tin vào sự phát triển đất nước của những thế hệ kế cận.
Là một người lính đã sống, chiến đấu và chứng kiến những thay đổi của đất nước hơn 70 năm qua.
Ông Julio López Granado tin rằng đất nước sẽ có những thay đổi tích cực dưới sự lãnh đạo của những người trẻ tuổi.

Trẻ ngày nay được trang bị nhiều kiến thức hơn chúng tôi rất nhiều.
Họ có thể tiến bước rất xa bởi có được những kiến thức văn hóa, khoa học cao hơn.

Cũng giống như ông Granado, nhiều người dân Cuba tin rằng sự thay đổi trong ban lãnh đạo không có nghĩa Cuba sẽ thay đổi về chính sách.
Cũng như những ý tưởng và giấc mơ của mình, mà là sự kế thừa, tiếp nối và cải thiện những gì đã có.

Cần phải có những người mới, ý tưởng mới để duy trì những thành công mà chúng ta đã có được tới ngày nay.
Đã đến lúc người trẻ cần chịu trách nhiệm và giải quyết những vấn đề chung của đất nước.

Thay đổi thế nào về các vị trí chủ chốt trong Quốc hội và chính phủ.
Ban lãnh đạo mới của Cuba sẽ vẫn tiếp tục kế thừa và phát huy những đường lối chính sách đã đặt ra của đất nước.
Đất nước sẽ có nhiều thay đổi tích cực và cách mạng Cuba sẽ tiếp tục đạt được những thành tựu mới trong những năm tiếp theo.
Đó là niềm tin không gì lay chuyển được của những người dân đảo quốc Caribe này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết, quân đội chính phủ Syria đã phát hiện các container chứa clo.
Do Đức sản xuất và lựu đạn khói được sản xuất tại Salisbury của Anh.
Ở những vùng lãnh thổ được giải phóng thuộc Đông Gota của quốc gia Trung Đông này.
Phát biểu trong cuộc họp báo ở thủ đô Moscow, bà Zakharova nêu rõ.
Tại những vùng lãnh thổ được giải phóng ở Đông Ghouta, quân đội chính phủ Syria đã tìm thấy những container chứa clo.
Một loại vũ khí hóa học kinh khủng nhất từ Đức và nhiều quả lựu đạn khói được sản xuất tại thành phố Salisbury của Anh.
Đáng chú ý, Salisbury cũng chính là thành phố nơi bố con cựu điệp viên hai mang người Nga Sergei Skripal.
Bị đầu độc hôm 4 tháng 3 vừa qua.
Mà vốn đã làm nổ ra cuộc khủng hoảng ngoại giao tồi tệ giữa Nga và Anh.
Theo bà Zakharova, những phát hiện trên làm xói mòn lòng tin vào tính nhân đạo của một số lãnh đạo phương Tây.
Đồng thời cho rằng vụ việc tại Douma là một kế hoạch do phương Tây dàn dựng để tiếp tục can thiệp vào Syria.
Vừa có thêm một nước nữa là Nga gửi thư khiếu nại lên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO yêu cầu Mỹ bồi thường vì áp thuế đối với các mặt hàng nhập khẩu nhôm và thép.
Trước đó, Trung Quốc, Ấn Độ và Liên minh châu EU cũng đã khiếu nại lên WTO với yêu cầu tương tự.
Tháng 3 vừa qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump quyết định tăng lần lượt 10% và 25% các mức thuế đối với các mặt hàng nhôm và thép nhập khẩu.
Trong khi Mỹ khẳng định rằng các mức thuế suất được đưa ra căn cứ vào những quan ngại về an ninh quốc gia và vượt ra khỏi thẩm quyền giải quyết của WTO.
Tuy nhiên, Nga, Trung Quốc, Ấn Độ và EU đều phản đối, cho rằng việc áp thuế này là để bảo hộ, theo đó đòi Mỹ bồi thường cho các nước xuất khẩu lớn.
Đồng thời thông báo với Ấn Độ và EU rằng nước này để ngỏ thảo luận về vấn đề này, trong khi vẫn kiên quyết cho rằng những đòi hỏi bồi thường là phi lý.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.